Sự cố vỡ bể chứa chất thải của xí nghiệp khai thác thiếc Suối Bắc thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kim loại màu Nghệ Tĩnh ở xã Châu Thành, huyện Quỳ Hợp đã làm cho gần 100 mét khối nước và bùn thải quặng tràn ra, chảy xuống suối Nậm Huống, đã làm cho cá chết hàng loạt quanh khu vực này.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, chính quyền địa phương và công ty đã nhanh chóng triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, xuôi dòng hạ lưu suối Nậm Huống, từ điểm bùn thải chảy ra, nước suối vẫn đục ngầu, hai bên bờ suối bùn thải bám đen.
Việc vỡ đập chứa bùn thải đang ảnh hưởng đến cuộc sống người dân các xã Châu Thành, Châu Cường, Châu Quang của huyện Quỳ Hợp.
Có biểu hiện từ sáng hôm qua anh ạ. Sáng hôm qua là bắt đầu khi bắt đầu bùa vào buổi trưa là em đi làm về thì bắt đầu thấy cá bắt đầu ở dưới ao là thấy nổi lơ đơ lơ đơ á. Và nước thì vẫn trong suốt, không giống như mọi hôm là nước đục, mà bắt đầu về chiều là bắt đầu cá nổi nhiều hơn. Và vào sáng ngày hôm nay thì cá bắt đầu chết. Dạ. Chết nhiều không? Dạ, ruộng có lẽ khoảng hơn khoảng tạ rưỡi 2 tạ chứ đó. Cũng như xã Châu Quang, ở các xã Châu Cường, Châu Thành, hiện tượng cá chết hàng loạt trên dọc dòng suối Nậm Huống đã xảy ra khiến các hộ dân rất lo lắng.
Nước là bị ô nhiễm. Mà nếu mà mình không đào thì cũng coi như các năm trước thì những cái đám ruộng mà khi mình chưa triển khai.
Đào cái hồ lắng này thì các cái đám ruộng đó nó sẽ có thể có những đám này ra cả một nửa ruộng luôn và có đám nhỏ nhỏ là cả ruộng cả bỉ luôn.
Sau khi làm cái hồ lắng này thì nó cũng đã hạn chế được rất nhiều.
Nhưng mà trước kia chưa có khai thác khoáng sản thì các cái cánh đồng của Châu Quang này vẫn sản xuất bình thường từ hàng chục năm đây rồi.
Thì sau khi khai thác khoáng sản thì đặc biệt là gì có gì phát hiện nhất là cái nước chảy trên cái mương, trên khe suối là nó đục ngầu.
Từ khe suối nó đổi màu, khi thì đục mà khi thì.
Màu trắng khi màu đỏ đủ kiểu luôn.
Cùng với việc ô nhiễm nguồn nước gây cá chết hàng loạt, thì các diện tích ruộng lúa nước của bà con nông dân các xã dọc theo nguồn suối Nậm Huống cũng bị ô nhiễm, bùn bồi lắng.
Chỉ tính riêng xã Châu Quang đã có 22 trên 26 xóm bị ảnh hưởng với trên 300 hectare.
Sáng hôm qua là chúng tôi lên làm việc trên xã là nắm được nguồn thông tin là cá chết tự nhiên bất thường trên dòng sông Nậm Huống.
Là anh em và ủy ban chúng tôi ra và thấy bà con đang bắt rất đông, và mọi năm thì cũng đục nhưng mà hiện tượng cá chết chưa có.
Mới phát hiện là cá chết là trong ngày hôm qua là toàn bộ anh em cán bộ ủy ban là tập trung đi xuống các xóm và tuyên truyền cho bà con không được ăn cá.
Thông báo là không là ngăn không cho nước chảy vào đồng ruộng. Nguyên nhân thì nước đục chảy từ Châu Thành trở.

Không biết là từ trên đầu nguồn thì có mỏ quặng của.

Đến sáng ngày 11 tháng 3, ngay điểm vỡ bể lắng, bùn quặng vẫn còn chất đống.
Dọc hai bên suối Nậm Huống, vết bùn thải chảy dâng cao khoảng 30 đến 40 cm còn hiện rõ hai bên bờ.
Người dân các xã dọc con suối Nậm Huống rất lo lắng vì sự cố này sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và hoạt động sản xuất sinh hoạt của nhân dân.
Hiện huyện Quỳ Hợp đã đình chỉ mọi hoạt động khai thác của xí nghiệp thiếc Suối Bắc.
Các ngành chức năng của tỉnh đã tiến hành lấy mẫu bùn thải, mẫu nước để làm rõ nguyên nhân và có các giải pháp nhằm xử lý các hệ lụy có thể xảy đến với người dân trên địa bàn.